Trong khuôn khổ tham dự hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới ở Davos, Thụy Sĩ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự và phát biểu tại ba phiên thảo luận.
Có các cuộc gặp gỡ tiếp xúc với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres, Thủ tướng và Hoàng hậu Hà Lan, Tổng thống Thụy Sĩ, Thủ tướng Sri Lanka và nhiều lãnh đạo các tập đoàn hàng đầu trên thế giới.
Tại phiên thảo luận tương lai nền sản xuất dưới góc độ chiến lược khu vực, Thủ tướng Chính phủ nhấn mạnh các cơ hội và thách thức của cách mạng công nghiệp lần thứ tư đối với các nước đang phát triển.
Trong đó có Việt Nam, khẳng định Việt Nam đang tập trung nâng cao năng suất và năng lực cạnh tranh, khuyến khích khởi nghiệp, đổi mới, sáng tạo, phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao để tranh thủ cơ hội của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Còn tại cuộc gặp với Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Hà Lan tiếp tục hỗ trợ Việt Nam triển khai thỏa thuận đối tác chiến lược về nông nghiệp bền vững và an ninh lương thực.
Ủng hộ Việt Nam ứng cử làm thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021.
Trao đổi với Hoàng hậu Hà Lan Maxima, Thủ tướng Chính phủ mong muốn Hoàng hậu chia sẻ kinh nghiệm về phát triển tài chính bao trùm.
Thúc đẩy các đối tác hỗ trợ Việt Nam xây dựng chương trình tín dụng cho người nghèo, phụ nữ, dân tộc thiểu số.
Hội kiến với Tổng thống Thụy Sĩ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao việc hai nước đã tổ chức hiệu quả các hoạt động thiết thực.
Kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, trong đó có sự kiện Ngày Việt Nam tại Thụy Sĩ.
Thủ tướng đánh giá cao chính phủ Thụy Sĩ đã cam kết viện trợ 90 triệu đô la Mỹ cho Việt Nam giai đoạn 2017-2020 và đề nghị Thụy Sĩ hỗ trợ Việt Nam phát triển giáo dục chất lượng cao.
Tại cuộc gặp với Thủ tướng Sri Lanka, Thủ tướng Chính phủ đề nghị hai bên phối hợp triển khai hiệu quả các cơ chế hợp tác song phương.
Xem xét thành lập Ủy ban hỗn hợp cấp bộ trưởng để thúc đẩy hợp tác, đề ra các biện pháp cụ thể tăng kim ngạch thương mại hai chiều.
Thúc đẩy hợp tác du lịch, nông nghiệp, đầu tư giữa hai nước.
Trong cuộc tiếp các tập đoàn hàng đầu thế giới, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ mong muốn tập đoàn Prudential Anh mở rộng kinh doanh ở Việt Nam.
Có nhiều chương trình và dự án thiết thực, hiệu quả, góp phần tích cực nâng cao năng lực cạnh tranh của các ngành bảo hiểm, dịch vụ tài chính ở Việt Nam.
Khẳng định ủng hộ tập đoàn Alphabet, Google, Mỹ mở văn phòng ở Việt Nam, nhấn mạnh Việt Nam có tiềm năng lớn về phát triển công nghệ thông tin.
Và đề nghị Google bảo đảm đưa tin chính xác, thúc đẩy hợp tác khởi nghiệp, đào tạo nhân lực.
Mời tập đoàn Google tham gia ABAC và hội nghị thượng đỉnh các nhà lãnh đạo doanh nghiệp APEC 2017.
Tại buổi tiếp các tập đoàn Galilei và tập đoàn Qualcomm Mỹ, tập đoàn Squirrel Thụy Sĩ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Việt Nam đang thực hiện quyết liệt nhiều biện pháp cải thiện môi trường đầu tư để tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp phát triển kinh doanh ở Việt Nam.